Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa ban hành văn bản số 1117 về việc triển khai các giải pháp hỗ trợ khách hàng do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Theo chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước, các cá nhân doanh nghiệp chịu ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 có thể sẽ được các ngân hàng thương mại cơ cấu lại thời hạn trả nợ, miễn giảm lãi vay và tạm thời giữ nguyên nhóm nợ.
Các khoản nợ được xem xét sẽ là những khoản nợ bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 và có dư nợ gốc hoặc lãi đến kỳ hạn trả nợ trong khoảng thời gian từ ngày 23 tháng 1 đến ngày 31 tháng 3 năm 2020, cho tới khi có thông tư hướng dẫn mới.
Đồng thời các tổ chức tín dụng phải có những quy định cụ thể về tiêu chí xác định khoản nợ bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, nội dung kiểm tra, kiểm soát, giám sát đối với các khoản nợ này.